Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt không khí lạnh kéo dài kết hợp với sóng lớn biển động mạnh.
Đã khiến cho huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi đã bị cô lập trong 12 ngày nay do các tàu thuyền tuyến Lý Sơn Sa Kỳ ngừng hoạt động.
Việc dừng hoạt động các chuyến tàu khiến cho sinh hoạt của người dân trên đảo gặp rất nhiều khó khăn.
Để tránh nguy cơ gây mất an toàn cùng với việc cảnh báo ngư dân không nên ra khơi thời điểm này.
Lực lượng biên phòng và cảnh sát giao thông đường thủy đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiên quyết không để người dân lén lút sử dụng tàu cá vận chuyển hành khách và hàng hóa trên tuyến.